Đắk Lắk, điểm đến an toàn, thân thiện, đậm đà bản sắc Tây Nguyên là tiêu chí của chương trình kích cầu người Việt Nam đi du lịch Việt Nam.
Do Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk tổ chức nhằm khôi phục lại mức tăng trưởng cho ngành du lịch của địa phương.
Sau gần 3 tháng bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười
Chương trình kích cầu người Việt Nam đi du lịch Việt Nam được khởi động từ tháng 5 đến quý 3 và mở rộng đến hết năm hai nghìn.
Hiện có 29 đơn vị kinh doanh du lịch trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk tham gia chương trình kích cầu với thông điệp.
Điểm đến an toàn, giảm giá nhưng vẫn bảo đảm chất lượng dịch vụ, sản phẩm du lịch cho mỗi người đến với Đắk Lắk.
Bên cạnh đó, hoạt động kích cầu du lịch được gắn với công tác bảo đảm an toàn phòng chống dịch COVID-19 tại các khu du lịch.
Các hoạt động vệ sinh môi trường, an ninh trật tự, an toàn giao thông và an toàn vệ sinh thực phẩm cũng được bảo đảm.
Nhằm thực hiện đúng với tiêu chí Đắk Lắk, điểm đến an toàn, thân thiện, đậm đà bản sắc Tây Nguyên.